Xuân Kỷ Hợi 2019 đang về với tất cả người dân Việt Nam, trong đó có cả đồng bào người Việt đang sinh sống tại nước ngoài.
Và trong tối qua, Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc đã tổ chức Tết Cộng đồng với sự tham gia của toàn thể cán bộ nhân viên.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại Bắc Kinh và đông đảo bà con Việt kiều, du học sinh đang sinh sống, làm việc và học tập tại Trung Quốc.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, Đại sứ Đặng Minh Khôi đánh giá cao tinh thần đoàn kết, hỗ trợ lẫn nhau trong cuộc sống, công việc và học tập của cộng đồng người Việt tại Trung Quốc.
Bày tỏ mong muốn bà con Việt kiều và các em du học sinh luôn giữ gìn tình cảm gắn bó, hướng về quê hương đất nước, phấn đấu trở thành nhịp cầu hữu nghị.
Góp phần quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam đến người dân Trung Quốc và bạn bè quốc tế.
Nhân dịp Tết Nguyên đán cổ truyền năm nay, Đại sứ quán tổ chức Tết cộng đồng cho.
Bà con người Việt sống ở Bắc Kinh để nhân dịp này thì Đại sứ quán cũng có nhiều nhiều cái biện pháp để thu hút cộng đồng người Việt đang sinh sống và làm việc Bắc Kinh.
Có cái điều kiện giao lưu và giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống và trong công việc hàng ngày của cộng đồng người Việt Bắc Kinh.
Đại sứ quán cứ hàng năm vào dịp này là tổ chức và bà con Việt kiều đại diện của các nơi trên.
Trung Quốc về Bắc Kinh để tụ họp, nói chuyện, ôn lại những sự tích như là bánh chưng xanh thịt mỡ dưa hành, rồi câu đối đỏ.
Trong không khí vui tươi phấn khởi, tập thể cán bộ nhân viên các cơ quan đại diện Việt Nam tại Bắc Kinh và cộng đồng người Việt tại Trung Quốc.
Đã được thưởng thức một số tiết mục văn nghệ đặc sắc mừng Đảng, mừng xuân và các món ăn ngày Tết đậm đà hương vị truyền thống Việt Nam.